Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Belarus Mikhail Minykovich đang ở thăm Việt Nam, tham dự lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chân thành cảm ơn Chủ tịch Thượng viện Belarus Mikhail Minikovic đã đến dự lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Quốc hội xúc động cho rằng sự hiện diện của Chủ tịch Thượng viện Belarus đã đem đến cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến Chủ tịch nước Trần Đại Quang những tình cảm đặc biệt chân thành, thân thiết, sự sẻ chia và động viên sâu sắc của cá nhân Chủ tịch Thượng viện và các nhà lãnh đạo nhân dân Belarus.
Về phần mình, thay mặt Quốc hội Belarus, Chủ tịch Thượng viện Belarus Mikhail Minikovic gửi tới nhân dân Việt Nam, gia quyến Chủ tịch nước Trần Đại Quang lời chia buồn sâu sắc trước sự ra đi đột.
Chí. Trân trọng chuyển lời chia buồn sâu sắc của Tổng thống Cộng hòa Belarus tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam về sự mất mát to lớn này.
Chủ tịch Thượng viện cho biết, Tổng thống Lukashenko vẫn luôn nhắc nhớ những kỷ niệm tốt đẹp về Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong chuyến thăm tới Belarus vào năm 2000.
Cũng như các cuộc gặp gỡ bên lề các hội nghị, diễn đàn quốc tế mà hai nhà lãnh đạo đã tham dự.